Tính đến 18 giờ ngày hôm nay 14 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm 5 ca mắc COVID-19 mới, đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh. Tính đến 18 giờ ngày
Ngày 14 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm 5 ca mắc COVID-19 mới, đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên.
1.402 ca. Trong ngày, có thêm 5 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, số ca điều trị khỏi hiện là 1.246 ca, số ca còn đang điều trị là 121 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 19.992 người.